Một đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia với số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông vừa được công an tỉnh đấu tranh triệt phá.
Trước đó vào sáng ngày 27 tháng 2 trên tuyến quốc lộ 14 đoạn qua địa phận xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, lực lượng công an đã bắt quả tang 3 đối tượng gồm Giàng Xeo Tú.
Chú tại huyện Đắk Cơ Long, Dương Văn Phương và Giàng A Ký đều trú tại huyện Tuy Đức đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tang vật gồm 10 bánh heroin, hai xe máy, 4 điện thoại di động cùng một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận đã bàn bạc thống nhất cùng đóng góp tiền liên hệ với một đối tượng người dân tộc Mông hiện đang sinh sống tại Lào.
Chưa rõ lai lịch để mua ma túy từ Lào qua cửa khẩu Bờ Y thuộc huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum rồi đem về địa bàn tỉnh Đắk Nông tiêu thụ.
Vào ngày 27 tháng 2, khi các đối tượng vận chuyển số ma túy trên đến địa bàn tỉnh Đắk Nông thì đã bị lực lượng ban chuyên án bắt giữ.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án hình sự về tội giết người trong vụ án bố chồng bắn con dâu rồi tự sát.
Xảy ra vào chiều ngày 26 tháng 2 tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Trước đó vào hồi 16 h ngày 26 tháng 2 tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới xảy ra.
Vụ việc ông Nguyễn Đình Thắng sinh năm 1960 đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân sinh năm 1995.
Sau khi nạn nhân tử vong, ông Thắng đã dùng súng bắn vào bụng để tự sát.
Và theo kết quả điều tra xác minh ban đầu, vụ việc xảy ra quá bất ngờ và không có người chứng kiến.
Ông Thắng là người thường xuyên uống rượu.
Trước ngày xảy ra án mạng, ông Thắng trong tình trạng say rượu, thấy cháu nội là con trai của chị Xuân đang chơi trước sân.
Ông Thắng đã dùng tay bóp cổ và đè cháu xuống sân.
Thế vậy, chị Xuân can ngăn thì cũng bị ông Thắng bóp cổ.
Sự việc được công an viên và trưởng thôn đến lập biên bản giải quyết.
Sang đến ngày hôm sau, vụ án mạng đau lòng đã xảy ra sau khi ông Thắng uống rượu từ nhà hàng xóm về.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng loại súng tự chế, một vỏ đạn, một viên kim loại màu xám, một con dao.
Và thu giữ trong túi áo của ông Thắng có hai viên đạn.
Công an huyện Cư Mờ Ga tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử phạt.
Năm đối tượng đang có hành vi phát tán hàng ngàn ấn phẩm tài liệu có liên quan đến Pháp Luân Công.
Năm đối tượng là Nguyễn Văn Hải, Lê Thị Thanh Xuân, Lê Văn Phong, Trương Thị Huyện cùng chú tại huyện Crong Năng.
Và Trần Long Kiều ở huyện Crong Búc bị phát hiện khi đang có hành vi phát tán các ấn phẩm tài liệu.
Có liên quan đến Pháp Luân Công trong khu vực chợ thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga.
Qua đấu tranh khai thác, tổ công tác thu giữ 1.863 ấn phẩm, tài liệu, tờ rơi, móc khóa và đồ vật.
Có liên quan đến Pháp Luân Công và hiện công an huyện Cư Mờ Ga đã ra quyết định xử phạt hành chính.
Đối tượng Nguyễn Văn Hải 20 triệu đồng về hành vi vi phạm trong hoạt động báo chí xuất bản.
Quy định tại điểm G khoảng 4 điều 29 Nghị định 119 của Chính phủ.
Công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an tỉnh.
Vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Nguyễn Ánh Đức trú tại Cẩm Xuyên.
Về hành vi tàng trữ trái phép 210 kg pháo.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng công an bắt quả tang Đức có hành vi tàng trữ 70 hộp pháo hoa nổ.
Khám xét tại nhà riêng của đối tượng, công an huyện Cẩm Xuyên phát hiện thêm 81 hộp pháo hoa nổ.
Tổng số tăng vật được thu giữ là 151 hộp pháo hoa nổ có khối lượng 210 kg.
Và tại cơ quan điều tra, Nguyễn Anh Đức khai đã mua số pháo trên của một người không quen biết.
Qua mạng xã hội tại tỉnh Quảng Trị với mục đích bán kiếm lời.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra công an huyện Cẩm Xuyên tiếp tục làm rõ.
Theo bản tin dịch COVID-19 vào ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay ngày 28 tháng 2, cả nước có 27.039 ca mắc COVID-19 đã khỏi bệnh.
Và nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.438.951 ca.
Về tình hình lây nhiễm, tính trong vòng 24 giờ từ 16 h ngày hôm qua cho tới 16 h chiều ngày hôm nay.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 đã ghi nhận 94.385 ca nhiễm mới.
Trong đó Hà Nội có số ca mắc nhiều nhất với gần 12.900 ca.
Trước diễn biến số ca nhiễm covid mười chín gia tăng nhanh chóng và số ca f điều trị tại nhà cũng tăng cao.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định bổ sung hướng dẫn sử dụng thuốc Monopiravir và Remdesivir.
Trong điều trị covid mười chín.
Trước đó vào ngày 25 tháng 2, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế phát đi thông báo.
Khuyến cáo người dân về việc sử dụng thuốc Monopiravir an toàn hiệu quả.
Theo đó thì thuốc chứa Monopiravir là thuốc mới được cấp phép có điều kiện, là thuốc kê đơn.
Cần tiếp tục theo dõi về chất lượng, hiệu quả, an toàn của thuốc trong quá trình lưu hành.
Việc sử dụng thuốc Monopiravir cần phải có sự thăm khám kê đơn và hướng dẫn của bác sĩ.
Của nhân viên y tế, người dân không nên lo lắng tích chữ và tự ý sử dụng thuốc.
Bởi việc sử dụng thuốc không đúng chỉ định sẽ ảnh hưởng tới việc điều trị bệnh.
Đồng thời tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe do những nguy cơ các phản ứng có hại của thuốc có thể xảy ra.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Cư Mờ Ga cho biết vừa phát hiện và xử phạt 5 đối tượng.
Có hành vi phát tán hàng nghìn ấn phẩm tài liệu liên quan đến Pháp Luân Công.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Văn Hải, Lê Thị Xuân, Lê Văn Phong, Trương Thị Huyện và Trần Long Kiều.
Bị phát hiện khi đang có hành vi phát tán các ấn phẩm tài liệu có liên quan đến Pháp Luân Công.
Trong khu vực chợ thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga.
Qua đấu tranh khai thác, tổ công tác thu giữ được 1.863 ấn phẩm tài liệu tờ rơi.
Móc khóa và đồ vật liên quan đến Pháp Luân Công.
Hiện công an huyện Cư Mờ Ga đã ra quyết định xử phạt hành chính đối tượng Nguyễn Văn Hải 20 triệu đồng.
Về hành vi vi phạm trong hoạt động báo chí xuất bản.
Công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an tỉnh.
Vừa phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Nguyễn Anh Đức, trú tại Cẩm Xuyên.
Về hành vi tàng trữ trái phép hơn 200 kg pháo.
Vào khoảng 2 giờ sáng nay, lực lượng công an đã bắt quả tang Đức có hành vi tàng trữ 70 hộp khối hình chữ nhật.
Là pháo hoa nổ, khám xét tại nhà riêng của đối tượng, công an huyện Cẩm Xuyên.
Đã phát hiện thêm 81 hộp pháo hoa nổ, tổng số tăng vật thu giữ được là 151 hộp pháo hoa nổ.
Có khối lượng 210 kg.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Anh Đức khai mua số pháo trên của một người không quen biết.
Qua mạng xã hội tại tỉnh Quảng Trị với mục đích bán kiếm lời.
Vụ việc đang được cơ quan điều tra công an huyện Cẩm Xuyên tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào sáng nay, Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết đã tiếp nhận và thụ lý điều tra.
Vụ trộm cắp hàng loạt xe máy do một nhóm gồm 4 thanh thiếu niên gây ra.
Sau thời gian theo dõi, công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu bắt quả tang.
Nguyễn Trần Quốc Huy, Lê Đinh Quốc Toàn cùng chú thành phố Đà Nẵng và Phạm Minh Quân.
Chú Con Tum thực hiện hành vi trộm cắp xe máy tại một khu nhà trọ trên địa bàn.
Qua đấu tranh, cả ba đối tượng khai nhận chủ mưu là Phan Văn Trường, chú Đà Nẵng.
Từ tháng 3 năm 21 đến nay, cả nhóm đã phân công nhau thực hiện 11 vụ trộm xe máy.
Số xe trộm cắp được các đối tượng gửi vào Con Tum bán cho một đối tượng quen biết.
Trên mạng xã hội, sau đó lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Thưa quý vị, vào chiều nay, ngay khi tiếp cận được hiện trường của vụ hỏa hoạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã cứu được ba người.
Đang mắc kẹt trong khách sạn bị cháy trên đường Đề Thám thuộc phường Phạm Ngũ Lão, quận Nhất.
Chiều ngày 28 tháng 2, người dân bất ngờ thấy khói bốc lên từ một khách sạn trên đường Đề Thám.
Nên vội vàng tri hô. Đây là khu vực đông dân cư, nhiều công trình san sát nên rất nguy hiểm.
Nếu để cháy lan cháy lớn. Chính vì vậy, những người dân xung quanh vội vàng tháo chạy ra.
Khu vực an toàn và gọi điện đến 114. Ngay sau khi nhận tin nhắn, hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 1 và đội phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm cùng phương tiện chữa cháy được điều động đến hiện trường.
Tại đây, các trinh sát tiến hành thăm dò gốc lửa và giải cứu ba nạn nhân còn kẹt lại.
Trong đám cháy ra ngoài an toàn. Đám cháy xuất phát từ tầng 8, khu vực giặt ủi của tòa nhà.
Nên cảnh sát phải dùng đến hai xe thang để tiếp cận dập lửa. Đồng thời nhiều mũi chữa cháy khác.
Cũng được triển khai lăn phun từ nhiều hướng để ngăn cháy lan. Chỉ sau vài chục phút.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã không chế thành công ngọn lửa.
Vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng đã gây thiệt hại một số tài sản vật dụng trong khách sạn.
Ngày 28 tháng 2, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hcm vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung lần 2.
Vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận.
Đối với bị can Trần Công Thiện, cựu tổng giám đốc công ty Tân Thuận, Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm và 8 đồng phạm.
Theo kết luận của cơ quan an ninh điều tra xác định, ông Tất Thành Cang và đồng phạm có sai phạm.
Trong chuyển nhượng dự án khu dân cư Phước Kiển, huyện Nhà Bè và dự án khu dân cư ven sông quận 7.
Từ công ty Tân Thuận cho công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Các bị can gây thất thoát tổng cộng hơn 248 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ngày 11 tháng 10 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm có quyết định trả hồ sơ.
Bổ sung một số vấn đề, trong đó có nội dung làm rõ trách nhiệm của bà Nguyễn Thị Như Loan.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Quốc cường Gia Lai.
Ngày 30 tháng 12 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm tiếp tục trả hồ sơ bổ sung các nội dung.
Khẩn trương tiến hành định giá tài sản để xác định chính xác giá trị tài sản của công ty Tân Thuận.
Tại các thời điểm, từ đó để xác định chính xác tài sản nhà nước bị thất thoát.
Xác định trách nhiệm của từng bị can ứng với số tiền nhà nước bị thất thoát.
Theo kết luận điều tra bổ sung lần hai của cơ quan an ninh điều tra thể hiện.
Việc chuyển nhượng dự án khu dân cư Phước Kiển, khu dân cư ven sông tại công ty Tân Thuận.
Đã vi phạm điểm C khoảng 1 điều 31 Luật quản lý sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào sản xuất kinh doanh.
Tại doanh nghiệp năm 2014, khi không đảm bảo nguyên tắc thị trường, công khai minh bạch.
Từ kết luận điều tra bổ sung trên, cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hcm tiếp tục đề nghị.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm truy tố Trần Công Thiện, Tất Thành Cang và 8 đồng phạm khác.
Phạm tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo khoảng 3 điều 219 Bộ luật Hình sự.
Sau hơn 3 tuần trở lại trường học, số ca mắc Covid-19 ở trẻ em gia tăng đột biến.
Hiện đang có 306 trẻ em dưới 16 tuổi đang được điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn tp hcm.
Thông tin này được Sở Y tế thành phố đưa ra tại buổi họp báo về phòng chống dịch Covid-19 cách đây ít phút.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã có số liệu về số ca mắc Covid-19 ở trẻ dưới 16 tuổi.
Từ ngày 13 đến ngày 26 tháng 2.
Từ 0 đến 6 tuổi là 505 ca, độ tuổi từ 7 đến 11 là 1.055 ca, độ tuổi từ 12 đến 15 là 580.
độ tuổi từ mười sáu đến mười tám là năm trăm mười sáu
Báo cáo tại ba bệnh viện nhi trên địa bàn thành phố, tính đến 8 giờ sáng ngày 28 tháng 2.
Tổng số ca nội trú là 197 trẻ, 519 ca được phát hiện qua khám sàng lọc tại khu ngoại trú.
Trong đó 33 ca cho nhập viện.
Hiện có 306 trẻ dưới 16 tuổi đang được điều trị tại cơ sở y tế.
Có 9 trẻ phải can thiệp hỗ trợ hô hấp.
Việc cấp giấy xác nhận quay trở lại trường học của học sinh hiện nay sẽ căn cứ trên tình hình thực tế.
Và phụ huynh học sinh có thể test nhanh cho trẻ tại nhà.
Tuy nhiên, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm khuyến khích phụ huynh.
Nên đến các trung tâm y tế để được test nhanh và đúng chuẩn, tránh trường hợp sai kết quả xét nghiệm.